Viện Kỹ thuật Biển thuộc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam đã tiến hành thực hiện lấy mẫu nguồn nước trên các tuyến sông thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Nhằm đánh giá chất lượng nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản của địa phương.
Vùng Quản Lộ Phụng Hiệp thuộc địa phận của ba tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng và Cà Mau, nằm ở phía nam đồng bằng sông Cửu Long.
Với tổng diện tích tự nhiên là trên 400.000 hectare.
Vì vậy, việc khảo sát dự báo chất lượng nguồn nước có ý nghĩa rất quan trọng đối với sản xuất nông nghiệp của vùng.
Theo kế hoạch, việc lấy mẫu nguồn nước để đo đạc, đánh giá chất lượng nguồn nước trên sông ở ba tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Định kỳ vào ngày mùng 1 và ngày 15 hàng tháng.
Quy trình thực hiện được cán bộ Viện Khoa học Thủy lợi lấy mẫu trên tuyến sông có khu dân cư sinh sống, hiện trạng các cống.
Để thấy được chế độ vận hành đóng hay mở, cống bị xuống cấp hay không.
Cán bộ lấy mẫu, lấy ý kiến của Ủy ban nhân dân xã, phường, người dân để khảo sát, thu thập thông tin, hỏi thăm tình hình sử dụng nước.
Của các hoạt động sản xuất, tình hình chất lượng nước và ô nhiễm do xả thải trên địa bàn, các kiến nghị và đề xuất.
Thu thập thông tin về tình hình nguồn nước vào mùa khô và mùa mưa qua quan sát trực quan của họ và khả năng đáp ứng các nguồn nước.
Cho mục đích sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản của hộ dân.
Từ kết quả lấy mẫu đo đạc thực tế của viện trên các tuyến sông sẽ cho ra đánh giá về kết quả chất lượng nguồn nước.
Từ năm 2019 so với các năm trước, đồng thời đưa ra các khuyến cáo, cảnh báo cùng với các đề xuất cho địa phương.
Nơi thực hiện các nhiệm vụ đặc thù trong năm 2019, các phương hướng giải quyết những khó khăn còn tồn tại ảnh hưởng đến chất lượng nguồn nước.